Cũng trong ngày hôm qua, tại cầu Hàm Luông, đường Võ Nguyên Giáp, xã Bình Phú.
Thành phố Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, thì vào thời điểm trên.
Anh Trần Văn Phong Em sinh năm 1986, ngụ tỉnh Long An, điều khiển xe mô tô lưu thông.
Theo hướng từ huyện Mỏ Cày Bắc về thành phố Bến Tre.
Khi đến khu vực trên, do Phong Em điều khiển xe máy vượt xe buýt do tài xế Nguyễn Văn Hoàng Thắng.
Ngụ xã An Định, Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre điều khiển, đang chạy cùng chiều phía trước.
Do không làm chủ tay lái nên xe của anh Trần Văn Phong Em đã tông trực diện vào xe cấp cứu.
Biển kiểm soát 84A 16134 do Dương Minh Khởi, ngụ tỉnh Trà Vinh điều khiển.
Đang lưu thông theo hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn đã làm anh Trần Văn Phong em tử vong tại chỗ.
Xe cấp cứu bị hư hỏng nặng.